Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Tâm điểm của kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong xu thế phát triển và hội nhập hiện nay, có sự góp sức của mọi thành phần kinh tế.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn khu vực kinh tế phi chính thức mà chúng ta cần phải có những nghiên cứu kỹ lưỡng để đưa khu vực này lên đúng với giá trị của nó.
Và trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng trao đổi với chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh để cùng trao đổi về vấn đề này.
Trước tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Và ngay sau đây thì xin mời ông cùng với quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Tới đây, Bộ Tài chính sẽ phải xây dựng đề.
Án chống thất thu thuế, khu vực kinh tế ngoài nhà nước, nhất là khu vực kinh tế phi chính thức.
Tuy nhiên, đây là nhiệm vụ không dễ dàng.
Đầu tiên là vấn đề nhận diện bộ phận kinh tế phi chính thức.
Dạng kinh tế này được đặt cho nhiều cái tên như khu vực phi chính thức, informal sector, kinh tế bóng, shadow economy, kinh tế ngầm, underground economy, kinh tế chưa được quan sát, non-observed economy.
Theo một thống kê của nhóm học giả Đại học Fulbright năm 2000.
Nền kinh tế chưa được quan sát.
Đang chiếm tới 25 30 GDP Việt Nam.
Trong khi đó, sau 30 năm, kinh tế thị trường rộng đường phát triển, đóng góp vào GDP của nhóm doanh nghiệp tư nhân chỉ ước đạt 8%.
Đồng nghĩa, trong 40% thể hiện trên GDP của khối doanh nghiệp tư nhân, hơn 30% là công của kinh tế hộ gia đình.
Nhiều quan điểm cho rằng sức sống của kinh tế hộ gia đình nằm ở sự linh hoạt trong cách thức vận hành sản xuất kinh doanh.
Đặt trong tương quan với khối doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Từ 27 đến 28% GDP và khối doanh nghiệp nhà nước đóng góp khoảng 20% GDP.
Dù chỉ là một sự tình cờ, kinh tế hộ gia đình dù không được chú ý, không được ưu đãi gì.
Nhưng đang là đối trọng xứng đáng với các đối tượng nói trên.
Đã từng có những dự định khuyến khích kinh tế hộ gia đình lên doanh nghiệp.
Để vừa hỗ trợ họ về vốn, kỹ thuật, thị trường tiêu thụ.
Vừa nhận được từ họ phần đóng góp xứng đáng vào ngân sách nhà nước.
Dẫu vậy, kế hoạch 1 triệu doanh nghiệp năm hai nghìn.
Trong đó có sự hiện diện đông đảo của nhóm doanh nghiệp đi lên từ kinh tế hộ gia đình.
Chưa thể thuyết phục khi doanh nghiệp vừa và nhỏ vẫn đang chật vật tìm nguồn lực để tồn tại.
Thưa ông, là một chuyên gia kinh tế thì ông có thể định nghĩa khu vực kinh tế phi chính thức là như thế nào ạ?
Có nhiều thuật ngữ khác nhau nói đến khu vực này.
Có thể là khu vực kinh tế phi chính thức, khu vực kinh tế ngầm, khu vực kinh tế đen.
Và gần đây thì như Tổng cục Thống kê có đề xuất gọi là khu vực kinh tế.
Chưa được quan sát.
Nói tóm lại thì tôi cho rằng định nghĩa thì đó là nền kinh tế chúng ta chia ra làm hai phần.
Một phần gọi là phần chính thức và phần kia gọi là phần không chính thức hay là phần phi chính thức.
Phần phi chính thức thì thường đó là các bộ phận mà chưa được thống kê.
Chưa được quan sát, không có đăng ký và thậm chí cũng không thực hiện các nghĩa vụ thu nộp gì cả.
Thì đó gọi là cái phần phi chính thức.
Tuy nhiên thì cái phần phi chính thức này cũng có tạo ra rất nhiều các cái sản phẩm hàng hóa.
Dịch vụ mà phục vụ và đáp ứng cho các cái nhu cầu của xã hội. Vâng.
Theo đánh giá của ông thì tại Việt Nam thì khu vực kinh tế phi chính thức thì có những tác động như thế nào?
Đối với kinh tế chung của cả nước.
Trước hết thì phải khẳng định khu vực kinh tế phi chính thức đó là một bộ phận của nền kinh tế.
Và trong cái bộ phận đó thì như tôi đã nói, nó cũng đóng góp rất là nhiều các cái hàng hóa, dịch vụ cho xã hội.
Đóng góp vào cho cái sự tăng trưởng kinh tế.
Đó là cái vấn đề thứ nhất.
Cái thứ hai đó là.
Cái tác động là nó tạo ra rất nhiều các cái công ăn việc làm và thu nhập cho một bộ phận không nhỏ người dân.
Đặc biệt là ở những nước như Việt Nam chúng ta, khi mà chúng ta mới chuyển đổi từ kinh tế kế hoạch hóa tập trung.
Sang cái nền kinh tế thị trường với sự phát triển của nền kinh tế nhiều thành phần.
Thì cái khu vực kinh tế phi chính thức của ta có một cái quy mô khá là lớn.
Do đó thì cái phần đóng góp vào tăng trưởng kinh tế.
Cái phần đóng góp vào cái việc tạo ra công ăn việc làm, tạo ra thu nhập cho một bộ phận người dân.
Người lao động có lẽ là một phần đáng kể.
Tác động tiếp theo đó là bộ phận kinh tế phi chính thức.
Nó cũng là có cái mối liên kết với cả cái bộ phận kinh tế chính thức.
Thì có thể nói nó như là một bộ phận phụ trợ, hỗ trợ cho cái khu vực kinh tế chính thức.
Đôi khi nó cũng giúp làm như là một cái tác động bước đệm trong các điều kiện.
Mà khi mà khu vực kinh tế chính thức gặp những cái khó khăn nhất định.
Thì khu vực kinh tế phi chính thức do cái tính chất nhỏ lẻ.
Do cái quy mô không lớn và đặc biệt là cái tính độ.
Mức độ linh hoạt của nó.
Nên là nó cũng giúp làm giảm nhẹ những cái cú sốc cho nền kinh tế.
Thì tôi cho rằng đó là những cái tác động cơ bản và chủ yếu của khu vực kinh tế phi chính thức.
Trên thực tế thì chúng ta có những đề án để đưa các hộ kinh doanh ra.
Để mà hòa nhập vào cái khu vực kinh tế chính thức.
Tuy nhiên là dường như là cái điều này thì vẫn còn ít cái sự hấp dẫn, phải không thưa ông?
Có nhiều nguyên nhân khác nhau.
Tôi cho rằng cái nguyên nhân đầu tiên đó là mang cái yếu tố lịch sử.
Có thể nói là trong cái lịch sử phát triển kinh tế Việt Nam của chúng ta.
Cái hoạt động của các cái hộ kinh doanh đóng góp một cái phần rất là đáng kể và tích cực.
Vào cái sự phát triển kinh tế và cái yếu tố lịch sử này.
Chúng ta có thể thấy điển hình như là các cái phố hàng ở khu phố cổ ở Hà Nội chúng ta chẳng hạn.
Đó là một cái điển hình.
Bên cạnh đó thì khi chúng ta chuyển sang cái nền kinh tế thị trường.
Thì các cái hộ kinh doanh cũng được dịp là bùng nổ.
Họ mở rộng kể cả về quy mô, về hình thức, đa dạng hóa các cái hoạt động.
Đây cũng là một cái yếu tố khiến cho cái việc mà các cái hộ kinh doanh.
Họ chưa nhìn thấy lợi ích của cái việc là chuyển từ cái khu vực kinh tế phi chính thức sang cái chính thức.
Bên cạnh đó thì cũng có một số các cái rào cản hay thậm chí là một số khó khăn.
Thực ra hiện nay chúng ta các cái quy định về pháp lý đối với các hộ kinh doanh còn khá là lỏng lẻo.
Đó là những cái lý do lớn nhất khiến cho tại sao hiện nay số lượng các cái hộ kinh doanh của chúng ta rất lớn.
Đóng góp rất đáng kể.
Tuy nhiên thì rất ít các cái hộ kinh doanh lại muốn.
Và.
Đã chuyển sang cái khu vực kinh tế chính thức.
Theo đánh giá của Wikipedia tiếng Việt, với nền kinh tế không chính thức chiếm khoảng 15,6% GDP.
Việt Nam được xếp hạng với các nước tiến bộ nhất trong khu vực châu Á.
Như Trung Quốc và Singapore 13,1% GDP, Nhật Bản 11,3% GDP.
Trong khi đó, theo thống kê của Vụ Thống kê Dân số và Lao động.
Tổng cục Thống kê về quy mô lao động khu vực kinh tế này đang tiếp tục tăng mạnh.
Tổng số lao động phi chính thức năm 2016 là 18,01 triệu người, tăng 2,8% so với năm hai nghìn mười bảy.
Điều này cho thấy khu vực này là bộ phận không thể tách rời của nền kinh tế nước ta.
Do vậy, cần có chính sách, cơ chế hỗ trợ kịp thời, đúng mức để khu vực này phát triển đúng mức.
Giảm dần việc bỏ sót nghĩa vụ đóng thuế, tăng thu ngân sách nhà nước.
Bảo đảm công bằng xã hội và hạn chế tối đa các tiêu cực trong khu vực này.
Doanh nghiệp phải quy định một cách chính thức.
Cái địa vị pháp lý của hộ kinh doanh cá thể.
Để ghi nhận cái tư cách pháp lý của người ta vào trong luật.
Để từ đó tạo hành lang pháp lý cho những văn bản khác.
Vì chúng ta biết luật doanh nghiệp thì một cái phần lớn đó là cái đưa ra những quy định về là gia nhập thị trường.
Thế thì bây giờ hộ kinh doanh cá thể thì gia nhập thị trường như thế nào?
Cái điều kiện đối với người ta như thế nào, yêu cầu đối với quản lý như thế nào.
Thì hiện nay chúng ta còn bỏ ngỏ rất là nhiều.
Các hộ kinh doanh không muốn trở thành doanh nghiệp.
Vì là khi trở thành doanh nghiệp.
Dù là doanh nghiệp siêu nhỏ nhưng mà các cái thủ tục hành chính và các quy định pháp lý đối với họ rất là nặng nề.
Và chính sách thuế của họ cũng phức tạp hơn, nặng nề hơn so với các hộ kinh doanh.
Cho bây giờ chúng ta chính thức hóa các hộ kinh doanh.
Chúng ta coi hộ kinh doanh là một loại hình doanh nghiệp.
Và chúng ta có một cơ chế, một cái hệ thống chính sách nó phù hợp với quy mô nhỏ của họ.
Thì tôi đề nghị là chính danh hóa hơn 5 triệu hộ kinh doanh ở Việt Nam.
Và coi các hộ kinh doanh là một loại hình doanh nghiệp.
Để có thể có những quy định pháp lý tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển khu vực này.
Tại buổi làm việc mới đây của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Thì Thủ tướng có yêu cầu là chúng ta phải cập nhật thêm các con số của các khu vực kinh tế chưa chính thức vào GDP.
Để mà có thể có được cái bức tranh tổng quan về kinh tế cả nước.
Tuy nhiên là để thực hiện được điều này thì chúng ta gặp những cái khó khăn như thế nào thưa ông?
Thủ tướng đã đặt ra vấn đề.
Tôi cho rằng là cần thiết là chúng ta cần phải.
Tính toán, quan sát đối với khu vực kinh tế phi chính thức.
Để có một cái bức tranh tổng thể toàn diện.
Thông qua đó thì chúng ta sẽ có những cái cơ chế chính sách cho nó phù hợp.
Tuy nhiên thì để làm thế nào có thể là thống kê để quan sát được khu vực này.
Thì có thể nói là khá gặp rất nhiều khó khăn.
Cái khó khăn thứ nhất đó là số lượng của các cái tổ chức.
Các cái cá nhân mà hoạt động trong cái khu vực kinh tế phi chính thức.
Có thể nói là rất lớn.
Hoạt động của họ thì rất là đa dạng và phong phú trên rất nhiều các lĩnh vực khác nhau.
Xuất phát từ cái bản chất và cái tên của nó.
Đây là khu vực phi chính thức, khu vực chưa được quan sát.
Nên hầu hết là họ không đăng ký.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh của họ hầu hết là tự phát.
Và không có hóa đơn, không có chứng từ.
Do đó thì cũng rất khó có các cái cơ sở căn cứ để mà chúng ta có thể thống kê.
Thì đó là những cái yếu tố tôi cho rằng là khó khăn nhất.
Trong cái việc là chúng ta thống kê, quan sát cái khu vực kinh tế phi chính thức ở Việt Nam. Vâng.
Có một số chuyên gia kinh tế thì cho rằng là sẽ có những cái phản ứng ngược và hệ lụy.
Nếu như mà chúng ta chính thức hóa cái khu vực kinh tế phi chính thức này.
Ông đánh giá điều này như thế nào?
Tôi cho rằng có lẽ là không nên lo ngại như vậy.
Bởi vì sao? Cái đầu tiên mà chúng ta cần phải làm.
Đó là chúng ta phải thực hiện phân loại khu vực kinh tế phi chính thức.
Có nhiều tiêu chí khác nhau để phân loại khu vực này.
Theo cá nhân tôi thì trước hết chúng ta cần phải phân loại khu vực kinh tế phi chính thức ra thành hai bộ phận.
Bộ phận thứ nhất đó là khu vực kinh tế bất hợp pháp.
Hay nói cách khác là vi phạm pháp luật.
Thì khu vực kinh tế này là chúng ta phải có những biện pháp phòng chống, ngăn chặn.
Và thậm chí là truy tố, chứ không phải là việc quan sát hay là thống kê nó.
Bộ phận tiếp theo đó là bộ phận kinh tế là hợp pháp.
Tuy nhiên thì có lẽ là chưa hợp lệ như chúng ta đã chia sẻ từ đầu.
Họ có thể là không đăng ký, họ có thể có hoạt động này nhưng mà họ thiếu hóa đơn chứng từ.
Bộ phận kinh tế như vậy chúng ta mới đặt vấn đề là cần phải quan sát, cần phải thống kê.
Liệu rằng có gây ra những phản ứng ngược không?
Thì tôi cho rằng là sẽ không gây ra các cái phản ứng ngược.
Bởi vì về bản chất đây là một bộ phận của nền kinh tế.
Chỉ có điều hiện nay do một số các cái yếu tố nguyên nhân chủ quan hay là nguyên nhân khách quan.
Mà nó đang nằm ở cái bộ phận kinh tế phi chính thức.
Và chúng ta có thể chuyển nó sang cái khu vực chính thức với những cái cơ chế chính sách thích hợp.
Thì tôi cho rằng là sẽ không có vấn đề gì.
Biểu hiện đáng quan ngại của khu vực kinh tế phi chính thức đó là đối với cái sự phát triển của kinh tế đất nước.
Đó là việc thất thu một khoản thuế lớn.
Thì không lẽ là chúng ta cứ để điều đấy tiếp diễn hay sao thưa ông?
Đối với cái vấn đề về thất thoát, về thu nộp ngân sách nhà nước.
Thì cái đầu tiên chúng ta phải khẳng định thế này.
Ngay với khu vực kinh tế chính thức.
Cái tỷ lệ thất thoát trong nộp thuế, trốn tránh thuế là không nhỏ.
Đối với khu vực kinh tế phi chính thức thì như đã nói.
Chúng ta sẽ đưa một cái bộ phận của cái khu vực kinh tế phi chính thức.
Cái đầu tiên là để thực hiện có một bức tranh mô tả một cách toàn diện về cái nền kinh tế của chúng ta.
Và bên cạnh đó chắc chắn là có các mục tiêu về quản lý, có các mục tiêu về thu nộp ngân sách.
Và tôi tin rằng cái bộ phận đó khi họ chuyển sang chính thức.
Thì cái việc họ thực hiện các nghĩa vụ thu nộp ngân sách là một cái việc cũng khá là bình thường.
Và như vậy thì nó vừa có tác động tốt đến nền kinh tế, đến ngân sách nhà nước.
Vừa tác động tốt đến bản thân họ khi mà họ nhìn thấy được những cái lợi ích.
Họ chuyển từ khu vực phi chính thức sang cái khu vực chính thức.
Thế còn cái bộ phận quá nhỏ lẻ mà cái việc thậm chí là thống kê họ cũng đã không cần thiết và rất khó rồi.
Thì cái việc mà buộc họ đi thực hiện các nghĩa vụ thu nộp ngân sách nhà nước thì theo tôi có nghĩa là không cần thiết.
Vậy thì chúng ta có cái giải pháp nào để ứng xử khu vực kinh tế mà còn nhiều ẩn số này thưa ông?
Cái giải pháp thì chúng ta cũng đang làm. Cái đầu tiên là chúng ta phải phân loại nó như tôi đã nói.
Và xác định đúng cái đối tượng, đúng cái mục tiêu.
Cơ sở phân loại xác định rõ các đối tượng đó thì chúng ta phải xác định rõ cái mục tiêu của các cái biện pháp của chúng ta.
Chúng ta thống kê, chúng ta quan sát để làm gì?
Để quản lý, để.
Thu nộp ngân sách hay là chúng ta có các biện pháp cơ chế chính sách.
Để giúp cho cái khu vực này nó chuyển từ cái khu vực phi chính thức.
Vốn khá nhiều những cái bất ổn, bất định, nhiều rủi ro sang cái khu vực chính thức bớt cái rủi ro hơn.
Vấn đề thứ ba đó là cái cách thức chúng ta tổ chức thực hiện.
Như tôi đã chia sẻ, khu vực kinh tế phi chính thức rất đa dạng, rất phong phú, số lượng rất lớn.
Và có thể nói là cũng không ít cái điểm tiêu cực ở đây.
Khu vực chính thức đã có tiêu cực rồi thì khu vực phi chính thức có lẽ là.
Cái tiêu cực nó còn nhiều hơn.
Vậy thì chúng ta phải có cái tổ chức bộ máy, có cái phương pháp như thế nào?
Để mà tổ chức thống kê, để mà quan sát, để mà quản lý họ.
Vấn đề thứ tư thì tôi cho rằng để tránh những cái hiệu ứng ngược.
Chắc chắn là chúng ta sẽ phải có một hệ thống các cái cơ chế chính sách.
Để làm sao mà cho những cái khu vực kinh tế phi chính thức họ thấy được cái lợi ích.
Của cái việc là chuyển sang cái khu vực kinh tế chính thức.
Chúng ta cũng phải phát triển các cái công nghệ hiện đại.
Để giúp cho cái khu vực kinh tế phi chính thức.
Của chúng ta cũng có thể là tiếp cận được với cả cái công nghệ hiện đại.
Với cả cái quản trị và đặc biệt là gắn cái quản trị quốc gia.
Với cái quản trị của mỗi một hộ kinh doanh.
Mỗi một cá nhân sản xuất kinh doanh trong cái khu vực phi chính thức.
Thì thông qua đó chắc chắn là chúng ta sẽ tạo ra một cái mối liên thông.
Và tạo ra một cái điều kiện cần và đủ để cái khu vực phi chính thức của chúng ta.
Sẽ đóng góp một cách thực sự hơn vào cho cái sự phát triển kinh tế.
Thông qua cái việc là họ chuyển sang cái khu vực kinh tế chính thức.

Những chia sẻ của ông thì có thể thấy là đã đến lúc chúng ta cần nhìn nhận lại.
Cái khu vực kinh tế này một cách thận trọng để mà có được những cái hướng giải quyết hiệu quả.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, khu vực kinh tế phi chính thức.
Kinh tế bóng hay kinh tế chưa quan sát chỉ là tên gọi cho một khái niệm.
Điều quan trọng nhất chính là làm thế nào để nền kinh tế đó được quản lý.
Được phát triển và có nhiều sự đóng góp hơn nữa cho kinh tế của đất nước.
Và đến đây, xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.